Vào thời điểm trước Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, nhu cầu tiêu dùng mua sắm của người dân thường tăng cao.
Chính vì vậy đây cũng là thời cơ để nhiều cơ sở trà trộn bày bán hàng hóa kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Trước thực trạng đó, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Sơn La đã đẩy mạnh hoạt động kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Đây là một vụ bắt giữ một lượng lớn mứt Tết không rõ nguồn gốc xuất xứ do đội quản lý thị trường số 2.
Phối hợp thực hiện vào cuối tháng 12 năm 2019 vừa qua.
Hàng trăm hộp mứt Tết không rõ nguồn gốc, xuất xứ đang được đóng gói, dán nhãn mác để chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Vào thời điểm giáp Tết, những mặt hàng như bánh kẹo, thực phẩm thường bị các đối tượng trà trộn hàng kém chất lượng.
Chính vì vậy, lực lượng quản lý thị trường đã tăng cường kiểm soát các mặt hàng này.
Kiểm tra những hàng hóa lưu thông trên thị trường đảm bảo về chất lượng.
Cũng như là không để những hàng hóa, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, hàng không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm lưu thông trên thị trường, và chúng tôi sẽ xử lý nghiêm những.
Theo thống kê của Cục Quản lý Thị trường Sơn La, trong đợt cao điểm kiểm tra kiểm soát thị trường.
Dịp trước Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 vừa qua, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra.
Xử lý gần 140 vụ với tổng số tiền phạt là hơn 400 triệu đồng.
Để người dân đón Tết an toàn, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Sơn La tiếp tục siết chặt quản lý chất lượng hàng hóa và bình ổn thị trường.
Kiểm tra kiểm soát phải có trọng tâm, trọng điểm, tập trung những cái mặt hàng tiêu dùng thiết yếu phục vụ trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Và những thời điểm nhạy cảm của thị trường trong cái dịp cuối năm.
Tổ chức cho các tổ chức cá nhân ký cam kết kinh doanh đúng pháp luật, không buôn bán vận chuyển hàng cấm.
Hàng nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm.
Khi Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang cận kề.
Cũng là lúc các đối tượng buôn bán hàng giả, hàng nhái gia tăng sự hoạt động.
Chính vì vậy, ngoài sự kiểm tra của các lực lượng chức năng.
Thì người dân cũng cần hết sức lưu ý khi mua sắm trong dịp này.